Nghi can gây ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng giết 4 người trong một gia đình ở huyện Tương Dương, Nghệ An, dự kiến ngày 30 tháng 9 sẽ bị xét xử, đối mặt với án tử hình.
Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An Trần Ngọc Sơn cho biết, ngày 30 tháng 9, ông sẽ làm chủ tọa phiên sơ thẩm xét xử thủ phạm gây vụ án đặc biệt nghiêm trọng, làm 4 người chết.
Nghi can Vi Văn Hai, 20 tuổi, trú tại bản Phòng, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương, bị truy tố về tội giết người theo điều 93 Bộ luật hình sự với khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Phiên tòa được xử lưu động tại nhà văn hóa huyện Tương Dương. Bị can không có luật sư bào chữa nên hội đồng xét xử đã chỉ định luật sư.